Thưa quý vị, thời gian gần đây tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, mức độ ô nhiễm không khí luôn ở mức cao, vượt ngưỡng an toàn từ 3 cho đến 10 lần, khiến cho người dân vô cùng lo lắng.
Trong khi chờ cơ quan chức năng tìm ra giải pháp thì người dân đang tự tìm cách bảo vệ sức khỏe cho gia đình mình.
Trong đó có thiết bị máy lọc không khí.
Máy lọc không khí có xuất xứ từ nhiều nước trên thế giới và có giá thành khác nhau, từ vài triệu cho đến vài chục triệu đồng.
Công dụng được người bán hàng quảng cáo thì rất nhiều như là diệt được nấm mốc virus, các loại mùi hay là bụi PM 2.5.
Nhưng những quảng cáo này có thực sự như quảng cáo của người bán hàng?
Mời quý vị cùng theo dõi chương trình ngày hôm nay.
hàn quốc vốn được biết đến là quốc gia rất sạch sẽ
nhưng cũng đứng thứ năm về nồng độ bụi mịn trong số các nước phát triển
vấn đề ô nhiễm không khí ở hà nội thì cũng đã được

các nghiên cứu trong khoảng hai mươi năm qua đều cho thấy là hà nội có vấn đề ô nhiễm bụi
Thời gian vừa qua, trong tháng 10, tháng 11 vừa qua thì có những cái.

cho thấy là bụi pm hai năm của rất nhiều năm vừa rồi
Có rất nhiều cái máy lọc không khí hiện nay bán trên thị trường thì cũng không có được cái kiểm.
đều vượt quy chuẩn của việt nam

đặc biệt là những bệnh liên quan đến hô hấp
WHO, Việt Nam có 34.232 người tử vong sớm có liên quan đến ô nhiễm không khí. Nguyên nhân của tình trạng ô nhiễm không khí là do đô thị hóa, dân số tăng nhanh, nhất là mật độ xây dựng, lượng phương tiện giao thông tăng đột biến.
nên mại đến tháng mười tầm cục môi trường cột cảnh môi trường
với thời gian tính cáo cho người dân

để có thể giảm thừa được tình trạng ô nhiễm không khí
Gần đây thì cũng đã có nghiên cứu đưa ra là cái ô nhiễm không khí làm tăng tỷ lệ tử vong, và giảm tuổi thọ. Theo số liệu.
và cần có sự vào cuộc của cơ quan chức năng
đặc biệt là để dân phải mắc cao ý thức trách nhiệm bảo vệ môi trường

Bất kỳ sản phẩm nào có công dụng bảo vệ sức khỏe cho con người là.
Quý báu. Nhưng sản phẩm đó có công dụng ra sao, chất lượng như thế nào?
Cơ quan nào kiểm duyệt, kiểm định cho sản phẩm?
Khi đưa ra thị trường bán cho người tiêu dùng.
Thì vẫn còn bị bỏ ngỏ.
Và một lần nữa.
Người tiêu dùng lại tặc lưỡi tin vào lời quảng cáo.
Giới thiệu sản phẩm của người bán.
Chương trình xin dừng lại tại đây.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
Trong các chương trình lần sau.